Với mục tiêu nâng cao hiệu quả lãnh đạo quản lý báo chí.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành quyết định số 18.
Phê duyệt đề án sắp xếp phát triển và quản lý báo chí thành phố Hà Nội đến năm 2025.
10 cơ quan báo chí sẽ sáp nhập hoặc dừng hoạt động.
Theo đó, giai đoạn 1 có 9 cơ quan sẽ dừng hoạt động.
Gồm 6 tạp chí và 3 cơ quan báo chí.
Riêng báo Pháp luật và Xã hội sáp nhập với báo Kinh tế và Đô thị.
Kết quả sau sắp xếp, Hà Nội sẽ còn 8 cơ quan gồm 5 báo.
Hà Nội mới, Kinh tế và Đô thị, Phụ nữ Thủ đô, Lao động Thủ đô và Tuổi trẻ Thủ đô.
Hai tạp chí Khoa học thuộc Trường Đại học Thủ đô, Văn học và Nghệ thuật Hà Nội.
Và Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội.
Trong giai đoạn 2, từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 đến hết năm 2025.
Thành phố hoàn thành việc sắp xếp, ổn định hoạt động và nâng cao chất lượng.
Hiệu quả các cơ quan báo chí sau sắp xếp.
Xác định cơ quan báo chí chủ lực, nòng cốt, thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Định hướng thông tin tạo đồng thuận trong xã hội.